Mùa thi năm 2018 đã đi qua, các sĩ tử ở khắp mọi miền đất nước đang gấp rút chuẩn bị cho kỳ thi gần kề.
Tuy nhiên, danh sách các thí sinh được nâng khống điểm tại Sơn La đã khiến dư luận dậy sóng.
Vì có thí sinh được nâng tới 25 điểm thi, có thí sinh có 2 điểm liệt mà vẫn ung dung bước vào vị trí thủ khoa của một trường đại học danh tiếng.
Nếu chúng ta không xử lý nghiêm vụ việc, đặc biệt đối với phụ huynh của những thí sinh có gian lận.
Thì niềm tin và công lý sẽ đi về đâu?
Chúng ta cùng lắng nghe phân tích của chuyên gia trong phần trao đổi ngay sau đây.
Xin mời biên tập viên Thanh Hương và chuyên gia giáo dục tiến sĩ Vũ Thu Hương.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Khánh Thư.
Vụ việc gian lận thi cử gây chấn động trong thời gian vừa qua không chỉ làm mất đi sự công bằng trong đánh giá kết quả thi cử.
Mà còn làm ảnh hưởng tới niềm tin của người dân với nhiều cơ sở đào tạo trong một số lĩnh vực có tác động to lớn đối với xã hội.
Như giáo dục, y tế và an ninh quốc phòng.
Đặc biệt nó tạo nên hình ảnh xấu về đội ngũ cán bộ công chức.
Khi bước đầu điều tra của một số cơ quan truyền thông.
Thì danh sách những phụ huynh của các thí sinh được nâng điểm đều là người nắm giữ các vị trí trong các cơ quan công quyền của một số tỉnh.
Ngày 18 tháng 4, Bộ Công an đã bàn giao 53 thí sinh có điểm gian lận về đơn vị sơ tuyển tại Sơn La, tỉnh Hòa Bình và xử lý theo quy định.
Nhưng điều mà nhiều người dân quan tâm là các bậc phụ huynh, các lãnh đạo có tên trong danh sách mới công bố sẽ bị xử lý như thế nào.
Và sau đây, chúng ta hãy cùng trò chuyện với chuyên gia giáo dục, tiến sĩ Vũ Thu Hương.
Thưa bà, bà cũng là người làm trong ngành giáo dục, vậy khi mà công bố danh sách những thí sinh được nâng điểm thì cảm giác của bà như thế nào ạ?
Tôi là người làm trong ngành giáo dục và cũng là một phụ huynh có con thi năm 2018 và chúng tôi cảm thấy vô cùng bức xúc.
Một trong những điều mà chúng tôi gần như cấm kỵ trong ngôi trường của chúng tôi đó là tuyệt đối không bao giờ được gian lận.
Cho dù đó chỉ là một kỳ thi rất đơn giản, rất nhẹ nhàng.
Nữa là đây lại là một.
Kỳ thi tuyển sinh vô cùng quan trọng.
Thưa bà, theo quan điểm của bà thì liệu đây có phải là những vi phạm trong quy định của ngành giáo dục không ạ?
Tôi nghĩ đây không phải là những vi phạm đơn thuần.
Trong giáo dục thì những vi phạm liên quan đến thi cử có thể nói là những vi phạm nghiêm trọng nhất.
Bởi vì đánh giá trong giáo dục là điều quan trọng nhất để chúng ta nhận xét từng thí sinh, từng học sinh một.
Và cái việc mà những đứa trẻ được đánh giá sai lệch sẽ dẫn đến rất là nhiều những cái hệ quả khác nhau.
Chính vì vậy, việc đầu tiên là những người đã làm sai thì họ đã vi phạm rất nghiêm trọng về quy định thi cử.
Điều thứ hai nữa thì chúng ta cũng có thể nhận thấy hoàn toàn có thể có câu chuyện chi phối mọi thứ bằng tiền.
Bằng quyền lực, bằng ảnh hưởng của mình để thay đổi những cái đánh giá trong giáo dục và đưa ra những cái sai lệch về chất lượng giáo dục.
Cái điều thứ ba nữa là không cần biết những thí sinh đó họ là người chủ quan.
Hay khách quan trong câu chuyện này.
Nhưng rõ ràng những kết quả gian dối sẽ dẫn đến những câu chuyện là sai lệch cả về tương lai.
Và những đối tượng mà thụ hưởng những cái sai lệch này có thể sẽ đem lại những hậu quả rất là lớn cho đất nước của chúng ta.
Vậy thì các bậc phụ huynh này thì theo bà nên có hướng xử lý như thế nào ạ?
Trước hết về mặt công chức, họ là công chức thì đương nhiên họ sẽ phải bị xử lý nếu như vi phạm những quy định về công chức.
Điều thứ hai nữa, nếu như chúng ta có thể điều.

Và nếu như họ có những dấu hiệu về đưa hối lộ thì chắc chắn sẽ phải bị xử lý về mặt hình sự.
Và điều thứ ba nữa thì tôi nghĩ bản thân họ cũng không đủ tiêu chuẩn để trở thành một bậc làm cha làm mẹ đàng hoàng.
Bởi vì đã là người làm cha làm mẹ thì phải giáo dục con về cả kiến thức, kỹ năng và đạo đức.
Và chắc chắn họ phải bị xử lý nghiêm khắc.
Theo bà thì chúng ta có nên làm rõ trách nhiệm của những người đứng đầu nơi mà những địa phương đã xảy ra vụ việc này hay không ạ?
Điều này là chắc chắn.
Bởi vì là khi mà họ làm mọi chuyện ở trong địa phương của họ thì trước hết về mặt uy tín và ảnh hưởng của kỳ thi đối với dân chúng ở khu vực đó chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Điều thứ hai nữa là niềm tin của dân chúng vào kỳ thi cũng bị ảnh hưởng.
Và một điều nữa là chính những con người ở địa phương này họ cũng sẽ quay trở về xây dựng quê hương.
Và với một chất lượng cán bộ như vậy thì sẽ làm ảnh hưởng đến chính cuộc sống của người dân ở khu vực này.
Do vậy tất cả những các cấp chính quyền ở đây họ cũng phải chịu trách nhiệm về tất cả những câu chuyện đã xảy ra.
Ngoài ra theo tôi, bên cạnh những trách nhiệm của các cấp chính quyền thì chúng ta cũng phải xem xét lại kỳ thi.
Một khi mà kỳ thi đã được đưa về tỉnh thì phải chăng đây chính là nguyên nhân để tất cả những vụ gian lận này diễn ra?
Tại sao một thời gian rất dài chúng ta tiến hành những kỳ thi tại trường thì những câu chuyện này đã không xảy ra?
Mà khi vừa về đến tỉnh thì những câu chuyện này lại xảy ra với một mức độ rất là nghiêm trọng và rất phổ biến.
Ở rất là nhiều tỉnh thành khác nhau.
Phải chăng đã đến lúc chúng ta phải nhìn nhận lại xem kỳ thi này nên được tổ chức như thế nào và nên được đặt ở đâu?
Xin được cảm ơn những chia sẻ của bà.
Thưa quý vị và các bạn, rõ ràng gian lận thi cử không chỉ để lại hậu quả trước mắt mà còn về lâu về dài.
Bởi nó cung cấp đầu vào cho quá trình đào tạo và đầu ra cho sử dụng nhân sự phục vụ cho nhà nước và xã hội.
Nếu như sự dối trá này bị che giấu thì sẽ gây hậu quả khôn lường, làm tha hóa nền giáo dục.
Vì thế các cơ quan chức năng cần có biện pháp.
Quyết liệt và triệt để nhằm xử lý những cán bộ công chức thiếu liêm chính, đạo đức, dùng vật chất quyền lực.
Làm sai lệch kết quả thi, làm lợi cho gia đình và con cái của mình.
Trả lại môi trường thi cử, môi trường giáo dục minh bạch và niềm tin cho người dân.